Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang vào cuộc điều tra vụ việc nhà hàng An Mộc, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Bị các đối tượng lừa đảo gọi điện thoại đặt tiệc nhờ mua rượu và sâm theo yêu cầu để lừa đảo chiếm đoạt một số tiền lớn.
Theo trình báo từ phía nhà hàng, sáng ngày 30 tháng 4 vừa qua, kế toán nhà hàng nhận được một cuộc gọi của một người đàn ông.
Giới thiệu tên là Hải, đang công tác tại một cơ quan nhà nước trên địa bàn huyện Di Linh.
Ông này đặt phòng tiếp đoàn khách quan trọng khoảng 25 người và yêu cầu nhà hàng chuẩn bị rượu vang theo đơn.
Do nhà hàng không có sẵn, người đàn ông giới thiệu số điện thoại khác để liên hệ mua rượu và sâm làm quà.
Nhân viên nhà hàng đã đề nghị anh Hải chuyển tiền để mua rượu và sâm giúp.
Người đàn ông cũng gửi hình chụp lại giao dịch đã chuyển khoản thành công cho nhà hàng.
Nhân viên kế toán kiểm tra giao dịch không thấy tin nhắn báo tài khoản có tiền.
Nhưng nghĩ có thể mạng bị nghẽn, chưa báo tin nhắn nên đã chuyển vào số tài khoản mang tên Dương Ngọc Khánh.
Ngân hàng Vietcombank hơn 236 triệu để mua 24 chai rượu vang và 45 hộp sâm.
Khi gọi điện thoại yêu cầu giao hàng thì người này tiếp tục yêu cầu chuyển thêm 100 triệu mới lên hóa đơn.
Lúc này thì nhân viên nhà hàng mới biết là mình bị lừa.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang làm việc với những người liên quan, điều tra xác minh, làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Đặng Công Huy.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, Huy làm cộng tác viên của một công ty tài chính và đăng quảng cáo trên mạng xã hội.
Vào ngày 17 tháng 3 năm 2023, Huy hẹn gặp một người đàn ông để làm thủ tục vay tiền theo nhu cầu.
Với số tiền 12 triệu đồng, Huy sử dụng thông tin mà nạn nhân cung cấp để đăng ký tài khoản ngân hàng trực tuyến.
Nhưng số điện thoại kích hoạt là số điện thoại của Huy.
Sau đó sử dụng số tài khoản này để đăng ký hợp đồng vay.
Đến chiều ngày 20 tháng 3.
Năm 2023, nạn nhân đã liên hệ công ty tài chính và được công ty cho biết đã giải ngân xong số tiền vay.
Nhưng sau đó chủ tài khoản đã chuyển số tiền vào tài khoản khác do Huy đứng tên chủ tài khoản.
Nạn nhân liên lạc với Huy nhưng không được nên đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm trình báo vụ việc.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng lực lượng chức năng mật phục bắt quả tang một đối tượng.
Vận chuyển hàng hóa nhập lậu. Tăng vật thu giữ hai xe mô tô, 800 bao thuốc lá điếu.
Bao thuốc lá lậu cùng nhiều loại hàng hóa nhập lậu khác nhau.
Trước đó khoảng 1 giờ sáng ngày 30 tháng 4, trên cánh đồng thuộc khu vực khóm Vĩnh Chánh 2, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác thuộc lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang phối hợp tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh và công an thành phố Châu Đốc.
Phát hiện bắt quả tăng Trần Văn Đại, chú tại địa phương, điều khiển xe mô tô vận chuyển 500 bao thuốc lá điếu và 80 bình giữ nhiệt đã qua sử dụng.
Nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Tiến hành kiểm tra khu vực trên, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện, tạm giữ một xe mô tô.
Trên xe có vận chuyển 39 kg đồ gia dụng các loại và 300 bao thuốc lá điếu nhập lậu do các đối tượng bỏ lại để thoát thân.
Hiện đối tượng cùng phương tiện được bàn giao cho công an thành phố Châu Đốc tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Thưa quý vị khán giả, trong thời đại công nghệ hiện nay, mạng không dây Wi-Fi đang ngày càng trở nên phổ biến hơn.
Ở bất cứ đâu, chúng ta cũng có thể dễ dàng kết nối những mạng không dây Wi-Fi từ nhà hàng, quán cà phê đến cửa hiệu, khách sạn, nhà riêng.
Việc này đem đến sự thuận tiện cho người dùng.
Tuy nhiên thực tế, việc sử dụng những mạng wifi công cộng miễn phí tiềm ẩn không ít rủi ro, đặc biệt là khi người dùng thực hiện các giao dịch ngân hàng.
Chỉ cần mở kết nối wifi, chị Quỳnh Anh dễ dàng thấy một danh sách dài những mạng wifi đang phát quanh mình.
Nhiều lúc, việc để tính năng tự động kết nối khiến cho.
Chiếc điện thoại thông minh của chị tự kết nối các mạng không dây mà chị không hề hay biết.
tuy nhiên theo các chuyên gia về bảo mật
việc sử dụng wifi không dây mà chị không hề hay biết
Sử dụng wifi công cộng tiềm ẩn nhiều rủi ro về bảo mật và an toàn thông tin cá nhân.
Theo đó, tin tặc có thể thiết lập mạng Wi-Fi giả mạo với tên giống hoặc tương tự các mạng Wi-Fi công cộng chính thống.
Khi người dùng kết nối vào mạng giả mạo này, tin tặc có thể kiểm soát hoạt động trên mạng và đánh cắp thông tin cá nhân của người dùng.
Cùng với đó là nhiều nguy cơ khác.
Đầu tiên là có thể có những đường link giả mạo khiến cho người dùng có thể truy cập vào và nhập những thông tin tài khoản hoặc cá nhân của mình.
Thông tin cá nhân của mình thì đó cũng có thể bị lộ lọt dữ liệu.
Cái thứ hai là có thể sẽ có những cái trường hợp là bị tấn công nghe lén.
Tin tặc họ sẽ sử dụng những mạng wifi công cộng đó để lấy cắp dữ liệu.
Với wifi công cộng thì chúng ta cũng thấy là có những cái phần liên quan đến wifi marketing, quảng cáo.
Những cái quảng cáo đấy cũng có thể là những quảng cáo độc hại, những đường link độc hại hoặc là những mã độc.
Khiến cho người dùng khi mà truy cập vào thì nó có thể là bị cài trên máy hoặc là cài trên thiết bị của mình.
Bằng một số các biện pháp kỹ thuật thì trong cùng một cái mạng nội bộ.
Thì những cái kẻ xấu có thể lợi dụng để mà đánh cắp các cái thông tin chúng ta giao dịch.
Đặc biệt là có thể lừa chúng ta truy cập vào những cái trang mà chúng ta gõ địa chỉ.
Nhưng sau đó thì bị chuyển hướng sang những trang mạo danh và lấy cắp các thông tin.
Bên cạnh đó thì có thể là sẽ tấn công qua mạng nội bộ và có thể chiếm được quyền kiểm soát của máy tính của chúng ta.
Và có thể thả các mã độc lên trên máy tính của chúng ta.
Do đó, người dân nên hạn chế tối đa việc sử dụng wifi công cộng.
Nhất là những wifi không có mật khẩu để giao dịch chuyển tiền, thanh toán qua tài khoản ngân hàng.
Bên cạnh đó, để bảo vệ thông tin cá nhân và dữ liệu quan trọng.
Người dùng nên cài chương trình chống virus, sử dụng các phần mềm bảo mật trên các thiết bị điện tử.
Nếu khi thực hiện các giao dịch quan trọng, chẳng hạn như là thanh toán hoặc mua bán online hoặc là đầu tư chứng khoán.
Thì chúng ta không nên sử dụng các máy tính công cộng cũng như là sử dụng các mạng wifi công cộng.
Vì nó vẫn có các cái rủi ro.
Chúng ta nên sử dụng máy tính của chúng ta cũng như là sử dụng ở các mạng ở hộ gia đình hoặc là doanh nghiệp ở công ty.
Thì lúc đó thì các cái nguy cơ sẽ giảm bớt đi.
Bên cạnh đó thì khi chúng ta tiếp nhận được các email hoặc là qua chat, những cái đường link mà dẫn đến những cái trang có thanh toán.
Hoặc có đăng nhập mật khẩu thì chúng ta cũng không nên gõ thông tin mật khẩu chúng ta vào đó.
Thì thường là có thể liên quan đến phishing.

các chuyên gia đồng ý
Các chuyên gia cũng đưa ra lời khuyên người dùng nên tắt tính năng tự động kết nối Wi-Fi trong phần cài đặt.
Và xóa lịch sử đăng nhập wifi khi di chuyển giữa các địa điểm để tránh tình trạng đăng nhập tự động.
Với cuộc sống hiện đại, nhu cầu sử dụng internet mọi lúc mọi nơi là không thể thiếu.
Tuy nhiên, cần hết sức cẩn trọng để bảo vệ thông tin và ví tiền của mình. Theo thống kê sơ bộ của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất, trong 5 ngày nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, hai sân bay lớn cả nước đã đón khoảng gần 1,2 triệu hành khách qua lại. Cụ thể, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã phục vụ an toàn tuyệt đối gần 2.000.

Tại thành phố Hồ Chí Minh, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đón khoảng gần 756.000 lượt hành khách, 500.195 khách trong nước và 255.715 khách quốc tế và 4.466 chuyến bay đi đến, tăng 18% so với năm 2022. Trong các khung giờ cao điểm, hai cảng hàng không trên cũng đã tích cực ứng dụng nhiều giải pháp.
Như ứng dụng công nghệ thông tin để tính toán dự báo số liệu sản lượng vận chuyển.
Và các khung giờ cao điểm để chủ động nhân lực và trang thiết bị phục vụ.
Tăng cường phối hợp với các hãng hàng không, các công ty phục vụ mặt đất.
Các lực lượng công an đóng trên địa bàn để giải quyết nhanh mọi tình huống phát sinh.
Do vậy, không có hiện tượng ùn ứ cục bộ tại nhà ga.
Mọi hành khách và chuyến bay được phục vụ an toàn tuyệt đối.
Đảm bảo một kỳ nghỉ lễ trọn vẹn cho mọi hành khách qua cảng.
Thời gian qua, việc thực hiện thông báo lưu trú qua hình thức trực tuyến trên cổng dịch vụ công.
Đã đem lại nhiều lợi ích cho các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Để nâng cao hiệu quả hơn nữa, Công an An Giang đang triển khai tuyên truyền đến các cơ sở lưu trú.
Về phần mềm ASM, một phần mềm thông báo lưu trú vừa được Bộ Công an triển khai thực hiện.
Mục đích giảm thời gian khai báo lưu trú, giúp thủ tục này trở nên tiện lợi hơn.
Là thành phố phát triển mạnh về du lịch, hiện Châu Đốc có đến 397 cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Công an các phường xã cũng cung cấp 397 tài khoản thông báo lưu trú trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cho các cơ sở trên, với mục đích giúp các cơ sở cập nhật thêm nhiều tiện ích mới trong quản lý lưu trú.
Công an thành phố đã tổ chức tuyên truyền về phần mềm thông báo lưu trú ASM.
Góp phần giảm thời gian nhập liệu thông tin lưu trú gửi đến cơ quan công an.
Mà không cần xuất file trên cổng dịch vụ công quốc gia. Khi khách lưu trú đến đó, nghỉ đó thì mình chỉ cần mà cầm cái căn.

Phần mềm được tích hợp các tiện ích như quản lý phòng, nhân viên, khách đến lưu trú, các dịch vụ kinh doanh.
Và các đợt cao điểm như diễn ra lễ hội Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Khi các cơ sở lưu trú như khách sạn, nhà nghỉ tại thành phố Châu Đốc đón tiếp một lượng khách du lịch lớn.
Thì việc thực hiện thông báo lưu trú trực tuyến, đặc biệt là phần mềm ASM càng thể hiện rõ tính tiện ích.
Ba mẹ ở nhà nhiều, ba mẹ coi nhà thì nhiều á, rồi xong là ba mẹ có phần mềm đó thì ba mẹ cũng dễ quản lý.
Nhà cửa hơn. Với lại số lượng khách mời lại thì ba mẹ sẽ tiếp nhận thông báo lưu trú mấy cái giấy căn cước công dân nó tiện hơn.
Phần mềm ASM đó thì nó rất là tiện lợi, vừa cho công an vừa cho lễ tân luôn.
Rồi thông tin khách hàng nằm trên đó hết thì nó sẽ an toàn cho bên khách sạn, cũng an toàn cho khách nữa.
Mình quẹt cái thông tin của cá nhân thì nó đã hiện lên cái phần mềm hết trơn rồi, thì nó rất là tiện lợi.
Việc cập nhật thêm phần mềm thông báo lưu trú ASM giúp cho các cơ sở lưu trú vừa quản lý khách hàng.
Vừa thực hiện thông báo lưu trú trong cùng một ứng dụng duy nhất.
Liên thông dữ liệu với dịch vụ công lưu trú của Bộ Công an không chỉ giảm thời gian, công sức đi lại.
Và các thủ tục giấy tờ cho người dân, cơ sở kinh doanh mà còn góp phần phòng ngừa.
Phát hiện dấu hiệu tội phạm, phục vụ tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Để mà mở rộng cái mô hình mà đăng ký lưu trú phần ASM, công an thành phố sẽ chủ động đi tuyên truyền.
Các cơ sở doanh nghiệp là kinh doanh là lớn.
Có cái điều kiện mình sẽ tiếp tục mình nới rộng ra những cái cơ sở nhỏ lẻ xung quanh khu vực để cho nó hoàn thiện.
Với tiện ích của phần mềm thông báo lưu trú ASM, trong thời gian tới sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Doanh nghiệp thực hiện tốt thủ tục thông báo lưu trú theo đúng quy định của pháp luật về cư trú.
Góp phần trong công tác bảo đảm an ninh trật tự thời gian tới.
Cũng như các loại nông sản khác, mỗi lô khoai lang tươi xuất sang Trung Quốc.
Phải có đầy đủ chứng thư kiểm dịch thực vật.
Thông tin về vùng trồng, cơ sở đóng gói, đồng thời đáp ứng về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là không nhiễm các đối tượng sinh vật gây hại mà Trung Quốc quan tâm.
Do vậy, khâu sản xuất tại đồng ruộng là yếu tố quan trọng nhất.
Những nông dân đang trồng khoai lang xuất khẩu tại tỉnh Đắk Lắk đã làm chủ được việc sản xuất an toàn, chất lượng.
Giống khoai mà bà con xã Đắc Nuê, huyện Đắc trồng là khoai lang Nhật ruột vàng.
Với chất lượng sản phẩm khác biệt so với nhiều vùng trồng khác bởi khí hậu.
Thổ nhưỡng rất phù hợp. Chưa năm nào khoai lang được mùa, được giá như năm nay. Thì là khoai nó cũng được mua được giá hơn năm ngoái.

Vụ sau làm nhiều hơn. Không phải từ khi Trung Quốc nhập khẩu chính ngạch khoai lang Việt Nam mà đã hơn 3 năm nay, nông dân ở đây đã chủ động nâng cao chất lượng sản xuất thay vì chú trọng số lượng như trước. Chúng tôi là chăm sóc toàn bộ sinh học theo hướng VietGAP mà công nghệ cao thì khoai lang đi chính ngạch xuất khẩu thì giá năm nay quá cao. Bắt đầu từ giờ là chuẩn bị khoai xuất khẩu đi đúng ngạch thì nông dân như là cày từ từ, cày dần dần để khi con khoai còn đẹp á.
Từ việc chọn giống, kiến thức sản xuất an toàn cho đến việc áp dụng công nghệ vào mô hình trồng khoai lang.
Và cả đầu ra sản phẩm, nông dân luôn có sự đồng hành của hợp tác xã.
Hợp tác xã Nông nghiệp Thành Tín đã xây dựng được cái mã vùng trồng cho 130 hecta trồng khoai lang Nhật Bản.
Cái khâu chuẩn bị chúng tôi là đã sẵn sàng cung ứng cho thị trường xuất khẩu.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk đang tập trung triển khai công tác thiết lập mã số vùng trồng.
Cơ sở đóng gói khoai lang xuất khẩu.
Cục Bảo vệ thực vật đã lập kế hoạch tổ chức những lớp tập huấn, hướng dẫn về các điều kiện cụ thể cho mã số vùng trồng.
Cũng như một số yêu cầu kỹ thuật liên quan.
Việc khoai lang được xuất khẩu chính ngạch không những giúp đầu ra cho sản phẩm này ổn định.
Mà còn giúp định hình các vùng sản xuất trọng yếu, đưa nông dân đến tiếp cận với sản xuất tập trung quy mô lớn, có lợi nhuận tốt hơn.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin.
Tức Kinh tế phương Nam. Thưa quý vị, theo Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh, với việc chính phủ vừa ban hành nghị định về gia hạn thời hạn nộp thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất trong năm 2022.
Qua đó hỗ trợ, tạo nguồn lực tài chính để các doanh nghiệp vượt qua được giai đoạn khó khăn hiện nay.
Theo đó, với việc gia hạn và giảm thuế theo các chính sách hiện nay.
sẽ tạo thêm nguồn lực tài chính để các doanh nghiệp vượt qua được giai đoạn khó khăn hiện nay

Cụ thể, gia hạn 6 tháng đối với số thuế giá trị gia tăng từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2023 và quý 1 năm 2024.
Gia hạn 5 tháng đối với số thuế giá trị gia tăng của tháng 6 năm 2023 và quý 2 năm 2023.
Gia hạn 4 tháng đối với số thuế giá trị gia tăng của tháng 7 năm 2023.
Gia hạn 3 tháng đối với số thuế giá trị gia tăng của tháng 8 năm 2022.
Gia hạn 3 tháng đối với số thuế thu nhập doanh nghiệp tạm nộp quý 1, quý 2 của kỳ tính thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2020.
Hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh thực hiện nộp thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập cá nhân năm hai nghìn.
Chậm nhất là ngày 30 tháng 12 năm 2020.
Gia hạn 6 tháng đối với 50% số tiền thuê đất phát sinh phải nộp năm 2020.
Ngoài ra, Chính phủ đang đề xuất Quốc hội thông qua chính sách giảm thuế giá trị gia tăng từ 10% xuống còn 8%.
Và giảm tiền thuê đất trong năm 2023 vào kỳ họp tháng 5 tới.
Nếu Quốc hội thông qua các chính sách này thì sẽ thêm khoản giảm thuế nữa.
Đây sẽ là động lực giúp bổ sung ngay nguồn tài chính, giúp cho doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay.
Quý 1 năm 2023, doanh thu vận chuyển hàng không của Vietjet đạt 12.880 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế đạt 168 tỷ đồng, tăng lần lượt 268% và 320% so với cùng kỳ năm 2022. Trong 12.880 tỷ đồng doanh thu vận chuyển hàng không của quý 1 năm 2023, doanh thu hoạt động phụ trợ đạt 4.312 tỷ đồng, đóng góp hơn 33% tổng doanh thu. Kết quả quý 1 năm 2023 cho thấy chiến lược kinh doanh của Vietjet đã có sự thay đổi. 3 tháng đầu năm,
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại